Ở quốc gia nào cũng vậy, hoạt động của luật sư có ảnh hưởng lớn đến vai trò của nhà nước pháp quyền và bảo đảm, bảo vệ các quyền của công dân.
Vì thế, để có thể thực thi trách nhiệm xã hội của mình, cùng với việc nắm vững pháp luật, luật sư còn phải là công dân gương mẫu.
Chương trình hôm nay xin giới thiệu bài Luật sư, nghiệp vụ chuyên môn và đạo đức nghề nghiệp của tác giả Thanh Hải. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trong thế giới hiện đại, một số nguyên tắc pháp lý có tính phổ quát ra đời từ các nước phát triển.
Đã được nhiều quốc gia trên thế giới tiếp nhận, vận dụng, phù hợp với hoàn cảnh lịch sử, điều kiện chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội của mình.
Tuy nhiên, từ thời chiến tranh lạnh đến nay, từ tính nhân loại phổ biến của một số nguyên tắc pháp lý mà ở phương Tây.
Một số người lại coi các quan niệm, hệ thống luật pháp của họ là chuẩn mực cho toàn nhân loại.
Thậm chí, họ lập luận rằng nước nào ít luật sư hoạt động thì ở đó.
Tính nhà nước pháp quyền ít được bảo đảm.
Rồi họ đưa ra tỷ lệ số luật sư theo dân số để chỉ trích những nước bị họ coi là thiếu dân chủ.
Bị họ gán cho tên gọi chế độ toàn trị, một định danh mập mờ mà họ sử dụng để chỉ chế độ độc tài.
Hoặc chế độ xã hội do Đảng Cộng sản lãnh đạo.
Trong chừng mực nhất định, tỷ lệ luật sư trên số dân có thể phản ánh sự phát triển hệ thống pháp luật của một quốc gia.
Song nếu coi tỷ lệ này là chuẩn mực để đánh giá một cách tuyệt đối thì lại hết sức phi lý.
Nhất là khi thực tế cho thấy nhiều thủ tục xét xử ở Mỹ và nhiều nước phương Tây đã gây ra tranh cãi gay gắt.
Thậm chí đẩy tới làn sóng phản đối.
Người phản đối cho rằng bên giành phần thắng trong một phiên tòa là người giàu có.
Cho nên họ có thể đổ tiền bạc thuê thầy cãi tài ba, như vụ xét xử Simpson.
Cựu cầu thủ và diễn viên Mỹ bị nghi tội giết người.
Hoặc vụ án Jackson bị tố cáo lạm dụng tình dục trẻ em.
Một thực tế là ở phương Tây hiện nay số lượng luật sư hành nghề quá lớn.
Và sự chen chân hành nghề gây ra một số vấn đề nan giải cho xã hội nói chung và cho hệ thống tư pháp nói riêng.
Theo Statista.com, trang mạng thống kê trực tuyến, đến cuối năm 2016 ở Đức.
Có 163.779 luật sư trên khoảng 82.

Năm 2013, tạp chí Tấm gương điện tử có bài.
Dư thừa luật sư, đưa luật sư đi đâu cho hết, với lời dẫn.
Khách hàng keo kiệt, lợi nhuận sụt giảm.
Các văn phòng luật sư kinh tế trước đây quen với thành công nay rơi vào khủng hoảng.
Thay vì được thưởng thức rượu sâm banh trong các công ty luật.
Nay luật sư trẻ đang bị khó khăn đe dọa.
Trong thời gian từ năm 1994 đến hai nghìn.
Doanh thu trung bình của một luật sư giảm từ 116.311 euro.
Nhiều luật sư trẻ có mức thu nhập trước thuế chỉ 30.000 euro một năm.
Ngày 22 tháng 6 năm 2014, tờ Thế giới có đăng bài.
Sự chênh lệch chất lượng rất lớn giữa các luật sư Đức với lời dẫn.
Tại Đức có quá nhiều luật sư.
Nhiều luật sư được đào tạo.
Kém và đó là rủi ro đối với khách hàng. Rồi tư vấn tồi tệ đã dẫn đến tình trạng lừa đảo.
Tác giả bài báo, ông Wagner.
Tiến sĩ luật trước đây đã giảng dạy luật hình sự ở trường Đại học Tổng hợp Berlin.
Ông cũng là một nhà báo nổi tiếng.
Giữ chức vụ quan trọng ở một số đài truyền hình công cộng, cho biết.
Trong lĩnh vực luật hình sự, sự tranh lệch chất lượng giữa các luật sư là rất lớn.
Khó khăn tài chính.
Thói tham tiền là nguồn gốc dẫn tới vi phạm quy định nghề nghiệp.
Sai phạm đạo đức và là nguyên nhân của tiến trình phát triển lệch lạc.
Thí dụ, muốn thắng trong thủ tục xét xử, nghĩa vụ tôn trọng sự thật đối với luật sư bị vi phạm hàng loạt.
Có luật sư chỉ đóng một con dấu khiếu nại là đã thu của khách hàng 309 euro.
Thế nên để chống sự lạm dụng pháp luật của luật sư, trong 12 năm qua.
Ở Đức đã ban hành 9 luật mới.
Với 336 trang và nhiều dẫn chứng cụ thể, cuốn sách nhan đề.
Hãy cẩn thận với luật sư, một nghề nghiệp giữa tiền tài và đạo đức của Wagner đã được dư luận chú ý.
Cuốn sách chỉ ra rằng sự gia tăng số lượng luật sư, sự cạnh tranh quyết liệt ở mọi bậc thang của mức thu nhập.
Và sự thương mại hóa đã làm thay đổi sâu sắc hình ảnh nghề nghiệp của họ.
Một phần đáng kể trong số họ không còn cảm.
Là một phần của hệ thống tư pháp mà chỉ là người đại diện quyền lợi đơn phương hoặc chỉ là nhà tư vấn kinh doanh.
Nghề luật sư vẫn hấp dẫn với luật sư giỏi.
Nhưng ở phạm vi rất lớn, đó lại là nơi tập trung nhiều luật gia kém cỏi và họ là mối nguy hiểm cho công dân.
Mỗi khi muốn tìm kiếm hỗ trợ pháp lý, như cựu Chủ tịch Hiệp hội Luật sư Cộng hòa Liên bang Đức từng ước tính.
Đối với khoảng 1/3 các luật sư.

Tại nguy cơ bị tư vấn với chất lượng tồi tệ.
Cuối cùng, cuốn sách đưa ra yêu cầu cần phải có một tổng tái thiết thẩm quyền chuyên nghiệp của các luật sư.
Việc tranh giành khách hàng giữa các luật sư ở Đức cũng diễn ra quyết liệt.
Dẫn tới một số việc làm bất thường.
Khiến ngày 7 tháng 11 năm 2016, Tòa án liên bang phải ra một quyết định có tính chất định hướng.
Sự việc bắt đầu từ việc một luật sư muốn xuất hiện trước tòa.
Với áo choàng có thêu địa chỉ trang mạng của văn phòng mình.
Với ý định quảng cáo. Y phục màu đen bắt buộc đối với luật sư trong các thủ tục.
Trường hợp ngoại lệ là phiên tòa cấp huyện và trong tranh chấp theo luật dân sự. Hội đoàn luật sư phụ trách đã cấm điều này.
Mặc dù tự do hành nghề được pháp luật bảo đảm.
Nhưng đây là lạm dụng tự do hành nghề.
Cho nên cuối cùng, tòa đã xác nhận sự chuẩn xác trong quyết định của hội đoàn luật sư.
Cũng có một quyết định tương tự.
Khi một văn phòng luật sư muốn in lên những cốc sứ hình ảnh phụ nữ lõa thể một phần với địa chỉ liên lạc văn phòng luật sư của mình.
Quan điểm của luật sư cho rằng.
Đây là tự do ngôn luận.
Tự do nghệ thuật.
Tự do hành nghề.
Được ghi trong hiến pháp.
Nhưng đã không được tòa án cao.
về vấn đề này

Thế Giới đăng bài.
Ông ta là luật sư và.
Với lời dẫn.
Công chứng viên và luật sư không chỉ là người cung cấp tư vấn pháp lý.
Mà còn là người được giao phó một lượng tiền rất lớn.
Nhiều người trong số họ.
Đã chiếm đoạt một cách trắng trợn.
Bài báo cho biết.
Trong 13 trường hợp.
Một luật sư đã lợi dụng lòng tin của khách hàng.
Và chiếm đoạt 80.000 euro.
và tới năm hai nghìn mười bốn
Bị tòa án tiểu bang Achen tuyên phạt.
Hai năm án treo.
Tháng 2 năm 2000.
Tòa án tiểu bang ở Dortmund tuyên án một luật sư 20 tháng án treo.
Vì đã sử dụng 450.000 euro của khách hàng.
tháng một năm hai nghìn mười năm
Tòa án tiểu bang Edenburg tuyên án một luật sư 33 tháng tù.
Vì đã tham ô 113 euro của khách hàng.
Ở các thành phố lớn.
Số lượng đơn khiếu nại đối với luật sư tăng liên tục.
Ví dụ ở Munich.
Từ năm 2012 đến năm hai nghìn mười tám.
Hàng năm có khoảng 27 đến 50 đơn khiếu nại.
Cùng thời gian ở Dresden.
Đã có khoảng 34 đến 54 đơn khiếu nại.
Tờ báo phân tích 8.
Thủ tục thu hồi chứng chỉ hành nghề luật sư.
Mà tòa án liên bang xem xét trong thời gian từ năm 2000.
đến năm hai nghìn mười bốn
Vì liên quan bê bối tiền bạc.
Thủ tục thu hồi dẫn đến việc tuyên phạt qua tòa hình sự.
Bị điều tra hình sự.
Vì ăn chặn tiền của khách hàng.
Ngay sau khi nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa ra đời.
Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đã ký ban hành sắc lệnh số 46 sl.
Quy định về hoạt động của luật sư Việt Nam.
Do hoàn cảnh chiến tranh.
Việc đào tạo luật gia để sau này họ đảm nhận công việc của luật sư gặp nhiều khó khăn.
Nên trong thời gian dài.
Đội ngũ luật sư của nước nhà khá ít ỏi.
Nhưng khi chính sách đổi mới của Đảng và Nhà nước đi vào cuộc sống.
Việc xây dựng đội ngũ luật sư đã có nhiều chuyển biến đáng kể.
Cả về số lượng và chất lượng.
Cơ sở pháp lý cho hoạt động của luật sư là.
Luật luật sư số 65/2006 QH 11.
Do Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam ban hành.
Có hiệu lực thi hành từ ngày 1.
Và do nhu cầu hội nhập kinh tế quốc tế.
Tiến trình cải cách tư pháp đã và đang được thực hiện.
Trong bối cảnh đó.
Quốc hội ban hành luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật luật sư số 65 2006 qh 11.
Có hiệu lực thi hành.
Từ ngày 1 tháng 7.
Với hơn 10 thành viên.
Liên đoàn Luật sư Việt Nam có mạng lưới rộng khắp cả nước.
Điều đáng mừng là.
Các đoàn luật sư, luật sư ngày càng khẳng định được vị trí, vai trò quan trọng.
Trong đời sống xã hội.
Và nghiêm túc thực hiện điều 3 luật luật sư.
Hoạt động nghề nghiệp của luật sư góp phần bảo vệ công lý.
Các quyền tự do dân chủ của công dân.
Quyền, lợi ích hợp pháp của cá nhân, cơ quan, tổ chức.
Phát triển kinh tế xã hội.
Xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Xã hội dân chủ.
Song đáng buồn.
Là có một số luật sư lại vi phạm nguyên tắc đạo đức nghề nghiệp.
Mà nổi lên trong đó là hiện tượng có luật sư.
Đã có những phát biểu tiêu cực.
Để rồi BBC.
RFA, VOA phát tán.
Có luật sư đăng tải thông tin bịa đặt.
Bôi nhọ danh dự lãnh đạo Đảng, nhà nước.
Thậm chí công khai chỉ trích hội đồng xét xử.
Sau khi tuyên án.
Cần phải đặt ra câu hỏi.
Những luật sư này yếu kém chuyên môn.
Hay họ lợi dụng nghề nghiệp xã hội.
Để về hùa với kẻ.
Chống phá chính quyền.
Trong tiến trình hoàn thiện hệ thống pháp lý và tư pháp.
Để khẳng định vai trò của nhà nước pháp quyền.
Và bảo đảm bảo vệ.
Các quyền của công dân.
Chúng ta cần chú trọng đào tạo đội ngũ luật sư.
Để không phát triển lệch lạc.
Bị lợi dụng như ở một số nước phương Tây.
Ưu tiên hàng đầu là chất lượng.
Nhất là nghiệp vụ chuyên môn và.
Đạo đức nghề nghiệp.
Một luật sư có uy tín.
Phải có sự kết hợp chặt chẽ giữa năng lực chuyên môn.
Với tư cách công dân.
Gương mẫu.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài.
Nghiệp vụ chuyên môn và đạo đức nghề nghiệp.
Của tác giả Thanh Hải.
Bài đăng trên báo Nhân Dân.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.